Hiện nay nhiều địa phương trên cả nước đã nắm bắt được xu thế và đang tận dụng sự đa dạng về bản sắc riêng.
Để phát triển du lịch cộng đồng, nhằm phát triển du lịch địa phương cũng như để góp phần bảo tồn, phát huy những nét đẹp riêng của mỗi vùng.
Nằm cách trung tâm huyện Hoàng Su Phì khoảng 40 km, thôn Nậm Hồng, xã Thông Nguyên là nơi sinh sống của 37 hộ đồng bào dân tộc Giao.
Nơi đây có những thửa ruộng bậc thang trải dài trên các sườn đồi đã được công nhận danh lam thắng cảnh cấp quốc gia.
Bên cạnh đó là vùng chè san tuyết cổ thụ Phìn Hồ cùng với những nét văn hóa đặc sắc của đồng bào Dao.
Đó là điều kiện thuận lợi để thôn Nậm Hồng phát triển du lịch cộng đồng.
Không chỉ là nơi sản xuất bảo đảm sinh kế của người dân trong thôn.
Những thửa ruộng bậc thang còn là địa điểm trải nghiệm du lịch lý tưởng, thu hút khách thập phương.
Tại đây du khách không chỉ được ngắm những cảnh đẹp mà còn được trải nghiệm công việc bắt cá trên ruộng bậc thang.
Địa phương này xác định xây dựng nông thôn mới gắn với lợi thế du lịch ruộng bậc thang là một trong những hướng đi chính.
Ở đây thì xã cũng đang phát triển mạnh, khá mạnh về cái du lịch.
Tiến tới chúng tôi tiếp tục nghiên cứu và cho nhân dân đi học tập ở khắp nơi về.
Để làm sao là chúng ta thôn xã tổ chức thực hiện và nâng cao cái thu nhập cho người dân.
Quan trọng nhất của xã bây giờ chỉ có là các cái về bản sắc dân tộc.
Cái thứ nhất là về.
Các cái tiết mục văn nghệ cũng như là các cái trò chơi dân gian.
Một cái nữa là Thông Nguyên thì cũng có cái địa hình rất là thuận lợi cho khách.
Còn giữ được cái nguyên sơ của địa phương.
Thông Nguyên là xã thứ hai về đích nông thôn mới của huyện Hoàng Su Phì.
Địa phương này cũng được coi là điểm sáng nông thôn mới của tỉnh Hà Giang.
Xác định mục tiêu phù hợp với năng lực thực tế của từng xã.
Có những điều chỉnh về cách làm, cơ chế chính sách.
Để bảo đảm thực sự vai trò chủ thể của người dân nông thôn và cộng đồng.
Hỗ trợ giảm nghèo bền vững trong xây dựng nông thôn mới.
Đây chính là hướng đi xuyên suốt ở địa phương vùng địa đầu của Tổ quốc.